Sáng nay ngày 23 tháng 8 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp.
Đoàn nghị sĩ trẻ Ban Thanh niên Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản do hạ nghị sĩ Keisuke Suzuki.
Phó Tổng thư ký, trưởng Ban Thanh niên Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản làm trưởng đoàn.
Thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam luôn coi trọng việc.
Tăng cường quan hệ với Nhật Bản là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại.
Đặc biệt là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của nhà vua Akihito và hoàng hậu vào tháng 2 năm 2000.
Đã để lại ấn tượng rất sâu sắc đối với lãnh đạo và nhân dân Việt Nam.
Tạo động lực thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn và đánh giá cao nguồn vốn ODA của chính phủ Nhật Bản.
Giúp Việt Nam phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo, đồng thời đánh giá cao mối quan hệ tốt đẹp.
Giữa Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản với Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và mối quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam với Thượng viện và Hạ viện Nhật Bản.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên tiếp tục duy trì các chuyến thăm, tiếp xúc cấp cao.
Tăng cường giao lưu giữa các nghị sĩ trẻ.
Bên cạnh đó, thúc đẩy tăng cường hợp tác kinh tế, đầu tư, thương mại song phương.
Đồng thời mong muốn Nhật Bản tiếp tục giữ vững vai trò quan trọng và đóng góp tích cực.
Trong việc đảm bảo an ninh, an toàn và tự do hàng hải, hàng không.
Ở khu vực cũng như trong vấn đề Biển Đông.
Thay mặt đoàn nghị sĩ trẻ, Ban Thanh niên Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản.
Hạ nghị sĩ Keisuke Suzuki cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã dành thời gian để tiếp đoàn.
Ngài Keisuke Suzuki mong muốn thời gian tới, Việt Nam tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Để tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho doanh nghiệp Nhật Bản.
Và khẳng định Ban Thanh niên Đảng Dân Chủ Nhật Bản.
Sẽ nỗ lực để tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản.